Kính chào quý vị khán giả của chương trình Thủ đô ngày mới. Như thường lệ, trước khi đến với nội dung chính của chương trình tuần này, mời quý vị theo dõi một số tin tức, sự kiện quan trọng của thủ đô trong tuần qua.
Hà Nội dự kiến tặng hơn 846.000 suất quà cho các gia đình, cá nhân, tập thể được hưởng chính sách với tổng giá trị phần quà lên đến hơn 370 tỷ đồng nhân dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021.
Mức quà bằng tiền mặt 1 triệu đồng được trao cho các đối tượng như bà mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, thương binh, trao 500.000 đồng cho con đẻ của người hoạt động kháng chiến đang hưởng trợ cấp hàng tháng, đại diện gia tộc thờ cúng liệt sĩ.
Phần quà tiền mặt 300.000 đồng được trao cho các đối tượng thuộc diện hộ nghèo, người đang hưởng lương hưu, trợ cấp mất sức lao động hàng tháng.
Ngoài ra, thành phố Hà Nội sẽ tặng quà mức 1,5 triệu đồng một người với các cụ tròn 100 tuổi, mức 1,2 triệu đồng với các cụ thọ hơn 100 tuổi, mức 1 triệu đồng với các cụ 95 tuổi và các cụ 90 tuổi.
Sở Lao động Thương binh và Xã hội tp Hà Nội cùng các đơn vị liên quan có trách nhiệm chi trả đúng đối tượng và đúng chế độ.
ngoài ra tp hà nội sẽ tặng quà mức một năm triệu đồng một người với các cụ tròn một trăm linh tuổi mức một hai triệu đồng với các cụ thọ hơn một trăm linh tuổi mức một hai triệu đồng với các cụ thọ hơn một trăm linh tuổi
Thức ăn đường phố, tập trung vào những cơ sở sản xuất, kinh doanh các mặt hàng thực phẩm được sử dụng nhiều trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu và các lễ hội như thịt, sản phẩm từ thịt, bia, rượu, nước giải khát, bánh mứt kẹo, các cơ sở dịch vụ ăn uống.
Trong đó, các đoàn của thành phố tập trung thanh tra, kiểm tra những cơ sở sản xuất kinh doanh, nhập khẩu thực phẩm với số lượng lớn, các chợ đầu mối, siêu thị, trung tâm thương mại.
Đối với các cơ sở thực phẩm vừa và nhỏ, cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống chủ yếu cấp huyện xã thực hiện thanh tra kiểm tra.
Những tháng cuối năm luôn là thời điểm hoạt động gian lận thương mại nóng nhất trước nhu cầu tiêu dùng tăng cao dịp Tết.
Để bảo đảm sự lành mạnh cho thị trường, lực lượng quản lý thị trường sẽ siết chặt công tác quản lý.
Triển khai nhiều giải pháp mạnh nhằm bảo vệ quyền lợi người tiêu dùng và hoạt động sản xuất trong nước.
Theo Cục Quản lý Thị trường Hà Nội, công tác kiểm tra xử lý hàng giả, hàng nhái, gian lận thương mại được triển khai liên tục tại các chợ, tụ điểm kinh doanh.
Một số tụ điểm đường dây kinh doanh hàng giả, hàng nhái đã bị triệt phá.
Tuy nhiên, từ sau giai đoạn giãn cách xã hội, phòng chống dịch COVID-19, hoạt động kinh doanh hàng giả, hàng lậu lại có dấu hiệu phức tạp.
Riêng trong tháng 11 năm 2020, các lực lượng chức năng của thành phố đã kiểm tra 3.630 trường hợp, xử lý 3.272 vụ, khởi tố 3 vụ với 5 đối tượng.
Trong đó có 271 vụ buôn bán hàng cấm, hàng lậu, 93 vụ kinh doanh hàng giả, hàng vi phạm sở hữu trí tuệ và 2.908 vụ gian lận thương mại.
Tổng số tiền phạt hành chính, truy thu thuế, thu hồi thuế và tiền bán hàng tịch thu là hơn 340 tỷ đồng.
trong đó có hai trăm bảy mươi một vụ buôn bán hàng cấm hàng lậu chín mươi ba vụ kinh doanh hàng giả hàng lậu lại có dấu hiệu phức tạp
9 năm 2015, Hà Nội thanh tra dự án 8B Lê Trực sau khi Thủ tướng yêu cầu kiểm tra việc chấp hành quy định về quản lý quy hoạch kiến trúc và đầu tư xây dựng của dự án.
Kết luận thanh tra công bố đầu tháng 10 năm 2015 cho thấy công trình có nhiều sai phạm so với giấy phép xây dựng đã được cấp về khoảng lùi, giật cấp, chiều cao.
Sau 5 năm cùng với rất nhiều lần tổ chức cưỡng chế để tháo dỡ vi phạm, ngày 7 tháng 11, Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội thông báo hoàn thành việc xử lý vi phạm tại số 8B Lê Trực, bảo đảm an toàn tuyệt đối công trình và lợi ích các bên.
Tòa án Nhân dân tp Hà Nội đã tuyên án phạt 10 bị cáo trong vụ án vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng xảy ra tại Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hà Nội. Nguyên Giám đốc CDC Hà Nội Nguyễn Nhật Cảm giữ vai trò chủ mưu bị tuyên phạt 10 năm tù. 9 bị cáo còn lại trong vụ án này đã bị tòa tuyên án phạt về cùng tội vi phạm quy định về đấu thầu gây hậu quả nghiêm trọng, gồm Nguyễn Vũ Hà Thanh, nguyên trưởng phòng Tài chính Kế toán CDC Hà Nội và Đào Thế Vinh, giám đốc công.